Hiện nay có hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang thủ đô Hà Nội làm nhiệm vụ lái xe đưa đón công dân, bảo đảm đời sống chăm sóc sức khỏe công dân tại các điểm cách ly tập trung.
Phía sau những cán bộ chiến sĩ đang tham gia nhiệm vụ phòng chống dịch là cả một hậu phương vững chắc. Đó là những người vợ, người mẹ, người cha. Dù không trực tiếp tham gia, nhưng họ luôn là điểm tựa tinh thần đặc biệt cho những người lính nơi tuyến đầu chống dịch. Tình nguyện tham gia làm nhiệm vụ tại khu vực cách ly ký túc xá trường.